Vẫn cứ phát triển một thành phố Đà Lạt hiện đại.
Nhưng mà trong sự cân bằng.
Cân bằng với nhau.
Trong trường hợp này.
Phải nhún nhường.
Rất nhún nhường với cái di sản Đà Lạt.
Như nó đã từng có.
Và nó hình như vẫn còn.
Ở mức độ nhất định.
Chứ không đến mức đến tàn phá.
Đến mức nặng nề lắm đâu.
Nhưng tôi cho rằng là những sự phát triển tiếp theo là.
Phải nương nhẹ.
Phải nhìn vào cái vốn liếng kia.
Vì vốn kia mình không tạo ra được nữa.
Mà vốn kia là.
Để ra tiền ra của đấy.
Để ra sức hút lớn hơn rất nhiều.
Cho tất cả cái gì sau.
Thế thì những phát triển thành phố Đà Lạt.
Thì phải tỏa ra.
Về các phía không được tranh chấp.
Không được lấn át.
Cái gì đã hiện hữu thành.
Cái hồn, cái vía.
Cái thương hiệu của Đà Lạt.
Chúng ta phải cố gắng nâng niu.
Phải giữ gìn, phải nâng cấp.
Phải cải tạo.
Nhưng mà tuyệt đối.
Không tạo ra sự thách thức.
Thách đố tương phản.
Và thách đố cả thiên nhiên.
Cả cảnh quan.
Cả cái di sản kiến trúc.
Tôi nghĩ là nếu mà trong trào lưu phát triển.
Đô thị hiện đại hiện nay.
Đà Lạt nếu mà được giữ tốt.
Thì nó sẽ là mô hình của đô thị tương lai.
Vì nó là đô thị.
Đô thị sinh thái.
Đô thị xanh.
Đô thị cân bằng.
Giữa con người và thiên nhiên.
Tôi đã từng nói thế về Huế.
Nhưng mà chắc là Huế.
Đáng ngại hơn vì đương.
Có xu hướng là mở rộng thành phố Huế ra cả.
Ra cả tỉnh.
Rộng gần 5.000 cây số vuông, rộng.
Rộng hơn cả Hà Nội hôm nay.
Thì tôi có nhiều ai ngại.
Nhưng mà thực ra nếu mà.
Mình hiểu Huế.
Như là một đô thị.
Không những truyền thống, không những kinh điển.
Mà lại có chỗ đứng trong đô thị hiện đại.
Thực ra thành phố Huế.
Là thành phố rất nhân văn.
Thành phố rất là hữu cơ với thiên nhiên.
Tôi thấy ở Việt Nam.
Ngoài Huế ra không có thành phố nào.
Mà lại ăn nhập với thiên nhiên.
Một cách mềm mại như thế.
Nhuần nhị như thế.
Nếu mà mình biết giữ hai thành phố Huế.
Thì sẽ là những đô thị của tương lai.
Và có tương lai.
Với câu chuyện của giáo sư.
Thì tôi nhớ đến một bài viết.
Tôi đã từng đọc của giáo sư.
Đấy là bài viết về duy trì di sản đô thị.
Trong phát triển các thành phố cũ.
Tôi đặc biệt thích cái từ thành phố cũ cũng như là.
Giáo sư có thể giải thích rõ hơn.
Về cái đô thị với cả cái thành phố ấy.
Có nơi thì mình gọi là đô thị di sản.
Có nơi mình gọi là thành phố di sản.
Thành phố thì.
Tiếng Anh gọi là city.
Và nó phải lớn, nó quy mô.
Nó phải đa năng.
Phát triển theo nhiều chiều hướng khác nhau.
Còn đô thị ta nói nhiều hơn.
Từ phương diện chặng đường phát triển.
Tôi lại thích dùng cái chữ đô thị.
Như là một tiếng khái niệm tiếng Anh gọi là town.
Là đô.
Mà nó đã hình thành.
Vững chãi, bền vững.
Trong lịch sử.
Mà cả hai yếu tố.
Quỹ kiến trúc, tài sản kiến trúc.
Và nhân văn là cái văn hóa thị thành.
Hai cái nó xung cùng với nhau.
Quỹ kiến trúc không bắt buộc phải đồ sộ.
Thâm thấp như Hà Nội cũ chẳng hạn.
Nhưng mà sống cùng với nó là.
Cái nếp sống thị thành.
Sống cạnh nhau.
Ứng xử.
Với nhau thế nào.
Buôn bán thế nào.
Làm hàng thế nào?
Học hành thế nào?
Rồi cạnh tranh thế nào?
Theo cái kiểu phố thị.
Thực ra 36 phố phường Hà Nội.
Nó chỉ rộng 100 hecta thôi.
Mà thực ra cái gì chúng ta thấy.
Nó chủ yếu còn lại.
Từ nửa sau thế kỷ 19 đến đây.
Có cổ lắm đâu.
Nhưng mà sao trong 100 năm?
Mà nó tồn tại.
Nó đã hình thành.
Văn hóa thị thành.
Người Hà Nội ngày xưa.
Trong không gian nhỏ nhỏ như thế.
Sống Hà Nội.
Ứng xử Hà Nội.
Mặc Hà Nội.
Nói Hà Nội.
Đi đứng Hà Nội.
Lời ăn tiếng nói Hà Nội.
Sau này qua rất nhiều biến đổi.
Nó vẫn còn dư âm đến ngày hôm nay.
Tuy rằng rất rất ít.
Nhưng mà rõ ràng.
Là một cấu trúc.
Mang tính chất trao.
Phố thị nho nhỏ như thế.
nhưng mà nó đã là
một cái hạt nhân
Là một cái hạt nhân.
Để mà duy trì và giữ gìn.
Văn hóa dân tộc.
Tôi muốn chú ý là.
Đô thị và thành phố.
Thành phố có thể rất lớn.
Và có thể phát triển rất nhanh.
Mà cực nhanh.
Và lan tỏa càng nhanh hơn nữa.
Nhưng mà không chắc.
Có khả năng.
Cái văn hóa.
Như là một sản phẩm tất yếu.
Của đô thị.
Không chắc đã bằng.
Những cái town.
Những cái đô thị nho nhỏ.
Tồn tại lâu bền trong lịch sử.
Tại sao tôi lại đặt cái câu hỏi như vậy?
Vì tôi muốn có được một sự định danh rõ ràng.
Giữa thành phố với đô thị.
Nhiều khi không phải là một cách gọi.
Với cái quan điểm giữa thành phố với lại đô thị.
Thì ông Vương Anh nói gì ạ?
Tôi rất đồng ý với những chia sẻ của.
Giáo sư Hoàng Đạo Kính.
Nếu mà chúng ta mổ xẻ cái từ ngữ ra.
Thành phố với đô thị.
Trên cái lĩnh vực di sản ấy.
Thì tôi nghĩ đến cái.
Chữ thành phố nó nói.
Nó nhấn mạnh nhiều hơn đến cái quy mô.
Đến cái sự mở rộng.
Đến cái sự phát triển hiện đại.
Thế còn cái đô thị đúng ấy.
Như giáo sư Kính có.
Nhấn rất mạnh.
Là nó có cả một quá trình lịch sử.
Để mà hình thành.
Để mà tích hợp những cái giá trị của riêng nó.
Thì mỗi cái đô thị.
Di sản nó đều có những cái nét.
Rất là riêng, rất là đặc sắc.
Không thể có cái thứ hai được.
Đó là của riêng nó.
Thì nó mới nói lên cái tính chất.
Của cái đô thị di sản.
Thí dụ mà giáo sư Kính nói đến.
Nó chính là cái vùng lõi.
Nó chính là cái hồn cốt.
Của cái đô thị di sản Hà Nội.
Chứ không phải là của cái thành phố Hà Nội hôm nay.
Với Hải Phòng cũng thế.
Với Hội An cũng vậy.
Mỗi đô thị di sản đó nó đều có những cái nét đặc trưng riêng.
Thí dụ cái khu trung tâm.
Khu lõi của Hải Phòng.
Nó là một cái hình ảnh.
Rất là rõ nét, rất là đậm.
Về một cái đô thị phát triển.
Thế còn ở Hội An thì nó là một cái cảng thị.
Phát triển thương mại đường biển.
Giao lưu quốc tế.
Trong cái thời phong kiến rất là thịnh đạt.
Đề cập đến Đà Lạt ý, thì.
Như lúc trước giáo sư Kính.
Có nói đến một vị lãnh đạo nào đó.
Nói là xây dựng.
Cái thành phố di sản ấy.
Thì tôi mới băn khoăn là.
Phải chăng là cái vị lãnh đạo đó.
Họ nói thiếu một cái từ.
Nếu mà theo ý tôi hiểu thì có lẽ là cái vị nó.
Người ta muốn nói đến cái việc xây dựng.
Cái thương hiệu đô thị di sản của Đà Lạt.
Bởi vì cái chuyện xây dựng đô thị di sản ấy.
Là một cái thứ gì nó.
Nó không có lý lắm.
Như giáo sư Kính vừa mới phân tích.
Thế còn cái thương hiệu đô thị.
Di sản của Đà Lạt ấy.
Tôi nghĩ là cái mà cần phải nhấn mạnh.
Cái thương hiệu đô thị di sản đó.
Nó cũng là một cái tài nguyên.
Để mà Đà Lạt phát triển trong tương lai.
Thì cái tài nguyên đó chính là cái tài nguyên văn hóa.
Nó gồm rất nhiều cái thành tố.
Ở Đà Lạt thì có cả cái tài nguyên về cảnh quan, môi trường.
Có cả cái tài nguyên về văn hóa.
Lịch sử phát triển.
Tài nguyên về các cái di sản kiến trúc.
Nhưng còn có một cái.
Di sản nữa mà chúng ta.
Nói đến nhưng mà nó không rõ nét lắm.
Đó chính là cái hồn của Đà Lạt.
Và muốn phát triển.
Đà Lạt trong tương lai.
Để mà có những cái nguồn thu rất là hiện hữu về kinh tế.
Ngoài cái việc mà giữ những cái di sản.
Nhìn thấy được ấy, chúng ta còn phải giữ cái hồn.
Của Đà Lạt.
Cái đặc sắc của Đà Lạt ấy không phải là cái thứ gì.
Ồn ào, rộn rã, vui vẻ như các đô thị khác.
Mà chính là.
Tất nhiên đây không là cái buồn bã.
Mà tôi muốn nói đến cái buồn lãng mạn này.
Và nói đến Đà Lạt là người ta nhớ đến một cái thành phố mộng mơ.
Một thành phố trong sương mờ.
Một cái thành phố rất là lãng mạn.
Người ta quan tâm đến Đà Lạt và người ta đến thăm Đà Lạt để ta.
Người ta cảm nhận những cái thứ đó.
Chứ không phải người ta đến để mà người ta.
Hưởng thụ một cái cuộc sống hiện đại.
Thì chính những cái hồn cốt như vậy.
Nó mới làm nên cái thương hiệu.
Của cái đô thị di sản Đà Lạt.
Tôi cũng rất đồng.
Tán đồng với ý kiến của giáo sư Kính là chúng ta phải coi đó là những cái tài nguyên.
Để mà chúng ta.
Sử dụng cái tài nguyên đó trong quá trình phát triển.
Thưa hai vị khách mời, như các vị cũng biết là di sản đô thị hay là đô thị di sản chưa chính thức.
Được công nhận là một loại hình di sản văn hóa.
Chính vì vậy mà nó không được.
Trong các khung pháp lý.
Như các di tích khác.
Đây chẳng phải chăng là một cái thách thức trong cái việc chúng ta nhận.
Cũng như là định danh một cái di sản đô thị.
Khi mà nó có đầy đủ những yếu tố để tạo thành.
Tôi nghĩ là làm cái gì phải nghĩ đến cái tính khả thi.
Nếu mà chúng ta.
Di sản đô thị, đô thị di sản là.
Thì hoàn toàn không khả thi.
Bởi vì đó là những cấu trúc, những thành phần.
Đô thị sống động đòi hỏi.
Vừa duy trì, vừa cải thiện và phát triển tiếp nối.
Di sản đô.
Thị và đô di sản vào luật di sản.
Luật di sản là luật.
Bảo vệ cứng.
Bảo vệ cho được.
Bảo vệ bất biến.
Toàn thế giới là như thế.
Trong thực tiễn phát triển các đô thị lịch sử ở trên thế giới.
Người ta luôn luôn đánh giá những quỹ.
Kiến trúc đô thị có giá trị.
Phương diện lịch sử, phương diện văn hóa, về.
Cảnh quan, về.
Việc tham gia tạo lập tính đặc sắc cho đô thị.
Thì ta gọi là những quỹ kiến trúc đô thị.
Những công trình kiến trúc đô thị có giá trị.
Nó là một cái đối tượng cần cái ứng xử riêng.
Nếu mà chúng ta đưa vào luật di sản văn hóa thì.
Sẽ làm cho nó trở thành.
Bất khả thi.
Nó đối ngược lại.
Cái cuộc sống và sự phát triển.
Thế cho nên là.
Nhận thức ra đây là những cái.
Tài sản, tài nguyên di sản cần phải giữ gìn.
Cần phải bảo lưu.
Đồng thời lại phải.
Đặt nó vào trong.
Điều kiện phát triển.
Quản lý phát triển của đô thị.
Cho nên ở đây có mối liên quan giữa.
Bảo tồn và xây dựng.
Tôi nghĩ rằng là.
Các cơ quan quản lý.
Phải ban hành.
Văn bản công nhận.
Những công trình này công trình kia.
Quần thể này quần thể kia.
Cấu trúc nội Campuchia là những.
Công trình, những cái di sản có giá trị.
Cho nên là liệt.
Các di sản.
Đô thị hoặc đô thị sản vào.
Danh mục luật di sản là điều.
Không nên làm.
Câu chuyện của giáo sư đụng đến vấn đề mà tôi đang quan tâm.
Cũng như là đụng đến cái vấn đề mà cái nội dung của chương trình ngày hôm nay muốn đề cập đến.
Đấy là chúng ta đã nhận diện được cái khái niệm của di sản đô thị và.
Đô thị di sản.
Còn bây giờ là chúng ta làm thế nào để bảo tồn và khai thác chúng.
Cho nó đúng và hiệu quả.
Câu chuyện vừa rồi.
Giáo sư vừa nói.
Chúng ta đề cập đến cái vấn đề bảo tồn.
Và phát huy cái đô thị di sản.
Tôi nghĩ là chúng ta phải có một cái sự rạch ròi.
Sự phân định một cách nó khoa học.
Và chính xác.
Những cái gì chúng ta phải bảo tồn.
Thậm chí nếu có hư hỏng thì chúng ta phải tu bổ.
Để cho nó đứng vững được với thời gian.
Thế còn cái mà nó vận động.
Chúng ta muốn phát huy những cái nét đẹp.
Những cái tinh hoa.
Thì đó chính là.
Tinh thần, giá trị tư tưởng.
Những cái văn hóa phi vật thể.
Của cái đô thị di sản đó.
Và cái điều này.
Thì lại đòi hỏi một cái sự nhìn nhận.
Nó tương đối mềm mại.
Nó không bị giáo điều.
Nó không bị sơ cứng.
Và rất cần.
Có cái sự tham vấn của các chuyên gia.
Các nhà nghiên cứu văn hóa.
Kể cả những người mà làm những cái công việc bảo tồn di tích.
Và những cái người mà làm công việc.
Ghi chép bảo tồn những cái giá trị văn hóa phi vật thể.
Với câu chuyện vừa rồi thì theo giáo sư chúng ta đang có những cái thách thức gì?
Trong cái việc xây dựng những cái thiết chế cho cái việc quy hoạch di sản đô thị.
Hay là đô thị di sản.
Cái việc về duy trì.
Phát triển tiếp nối.
Các di sản đô thị.
Như cũng như các.
Đô thị di sản ấy.
Thuần túy của những nhà văn hóa.
Của Bộ Văn hóa.
Cơ quan văn hóa.
Mà nó lại còn là việc.
Của những nhà quản lý.
Có trách nhiệm về phát triển đô thị.
Cho nên là cần phải xây dựng.
Một cái văn bản.
Những tiêu chí.
Để công nhận.
Cái gì là di sản đô thị.
Đô thị nào là đô thị di sản.
Đưa ra những.
Mang tính định hướng.
Mang tính dẫn dắt.
Mang tính hạn chế.
Hiện đại hóa.
Thậm chí phát triển đô thị di sản và những di sản đô thị ấy.
Tức là cần có một công cụ.
Một công cụ ý không phải là.
Ban hành bởi cơ quan văn hóa.
Có sự tham gia của các.
Nhà văn hóa.
Của cơ quan văn hóa.
Nhưng mà quan trọng nhất là thiết chế quản lý nhà nước.
Về các đô thị.
Và đặc biệt những thiết chế.
Xây dựng các đô thị.
Quy hoạch xây dựng đô thị.
Vâng, để kết thúc cho cuộc trò chuyện hữu ích ngày hôm nay thì tôi xin lấy quan điểm của giáo sư Hoàng Đạo Kính.
Trong một bài viết của ông.
Đó là các di sản đô thị không chỉ là đối tượng của bảo tồn di sản văn hóa.
Các di sản đô thị đích thực là nguồn cội.
Là tài nguyên nhân văn.
Là tài sản lịch sử không thể chối bỏ trong sự mở mang và hiện đại.
Hóa của các thành phố cũ.
Hãy để cho những cơ thể già dặn và đẹp lão ấy.
Sánh vai cùng những cơ thể trẻ khỏe khác.
Bước vào tương lai.
Bởi đô thị.
Tạo tác của muôn đời.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.